Hôm nay, ngày đầu tiên của tháng 9, nhiều chính sách mới sẽ có hiệu lực thi hành trong tháng này.
Như hỗ trợ khám bệnh nghề nghiệp không quá 800.000 đồng một người một lần.
Quy định mới về thời gian nghỉ hè của giáo viên, tăng chế tài xử phạt đối với người ngoại tình.
Có hiệu lực từ ngày 1 tháng 9, Nghị định 82/2020 NĐ-CP quy định mức xử phạt đối với hành vi ngoại tình từ 3 đến 5 triệu đồng.
Mức phạt cũ là từ 1 đến 3 triệu đồng. Phạt đến 30 triệu đồng đối với các hành vi công chứng các giấy tờ, hồ sơ giả.
Cung cấp thông tin sai sự thật và tổ chức hành nghề công chứng.
Có trách nhiệm thông báo cho cơ quan, tổ chức, cá nhân có quyền và nghĩa vụ liên quan đến hành vi vi phạm trên.
Nghị định 84/2020 NDCP quy định về thời gian nghỉ hè của giáo viên là 8 tuần.
Bao gồm cả nghỉ phép hàng năm đối với giáo viên mầm non các cấp phổ thông, lớp chuyên biệt.
Tuần đối với giáo viên các trường trung cấp.
Cao đẳng. Các trường hợp do dịch bệnh, thiên tai, cấp bách sẽ do Bộ trưởng Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Bộ trưởng Bộ Lao động Thương binh và Xã hội quyết định theo thẩm quyền.
Nghị định 88/2020 NDCP có hiệu lực từ ngày 15 tháng 9.
Quy định về mức hỗ trợ chi phí khám bệnh nghề nghiệp.
Được tính theo biểu giá khám bệnh nghề nghiệp tại thời điểm người lao động khám.
Sau khi được bảo hiểm xã hội chi trả không được quá 800.000 đồng trên người trên một lần khám.
Quy định cũ là 1/3 mức lương cơ sở trên người.
Trên một lần khám.
Cùng có hiệu lực từ ngày 15 tháng 9.
Thông tư 15/2020 của Bộ Giao thông Vận tải quy định trước khi thành lập trạm thu phí.
Đơn vị thu phải công khai vị trí đặt trạm.
Tổng thời gian thu, thời điểm bắt đầu thu và doanh thu của tháng trước.